xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo